Trong không khí cả nước mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới, sáng nay mùng 4 Tết Mậu Tuất, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã về thăm, chúc Tết Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Hưng Yên và dự lễ phát động Tết trồng cây Xuân Mậu Tuất năm 2018, hưởng ứng phong trào Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dâng hương đặt vòng hoa tại tượng đài cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, người con ưu tú của quê hương Hưng Yên.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí cùng đi trân trọng tưởng nhớ đồng chí Nguyễn Văn Linh, nhà lãnh đạo kiệt xuất, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã được Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6 bầu là Tổng Bí thư của Đảng.
Đồng chí cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh đã có công lao khởi xướng công cuộc đổi mới đất nước.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí phong phú, oanh liệt, đóng góp to lớn cho Đảng, cho cách mạng.
Gặp gỡ đầu xuân với tập thể Ban Thường vụ và cán bộ chủ chốt tỉnh Hưng Yên, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chuyển đến Đảng bộ và nhân dân Hưng Yên lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Vui mừng đến thăm Hưng Yên, vùng đất địa linh nhân kiệt, giàu truyền thống văn hiến và cách mạng, nơi đã đóng góp quan trọng cho hai cuộc kháng chiến và công cuộc xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư vui mừng trước sự phát triển.
Khởi sắc của Hưng Yên trong năm 2017, GDP tăng 8,45%, thu nhập bình quân đạt xấp xỉ 50 triệu đồng, hộ nghèo còn 3,41%, thu ngân sách vượt dự toán 12,8%, đạt 12.000 tỷ đồng.
Toàn tỉnh có 60% số hộ đạt nông thôn mới. Hưng Yên là địa phương làm tốt công tác giải phóng mặt bằng, không còn tình trạng khiếu kiện.
Theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Đảng bộ Hưng Yên đã triển khai hiệu quả các nghị quyết của Trung ương, làm tốt công tác xây dựng Đảng, là một tập thể đoàn kết.
Tổng Bí thư tin tưởng Hưng Yên sẽ vượt qua thử thách khó khăn, hoàn thành các mục tiêu của năm 2018 với khí thế mới, niềm tin và tinh thần trách nhiệm.
Tại thành phố Hưng Yên, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tham dự lễ phát động Tết trồng cây tổ chức tại phường Hiến Nam.
Tết trồng cây là truyền thống tốt đẹp của nhân dân Hưng Yên từ mùa xuân Canh Tý 1960, hưởng ứng lời kêu gọi của Bác Hồ.
Riêng năm 2017, Hưng Yên đã trồng được hơn 620.
cây các loại, đạt 108% kế hoạch.
Phong trào trồng cây mùa xuân đã lan tỏa trong việc chuyển đổi vườn tạp, đất trồng lúa kém hiệu quả sang trồng cây ăn quả, cây hoa, cây dược liệu, giá trị kinh tế cao, góp phần tạo nên nền nông nghiệp công nghệ cao, giá trị cao.
Năm 2018, Hưng Yên thi đua thực hiện phong trào Tết trồng cây với phương châm nhà nhà trồng cây, người người trồng cây, trồng cây gắn với chuyển đổi cơ cấu, xây dựng nông thôn mới, xây dựng không gian xanh ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thực hiện các mục tiêu của Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Mậu Tuất 2000.
Cũng tại thành phố Hưng Yên, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà cho 100 công nhân của công ty may Hưng Long 2 và các công nhân tiêu biểu của tỉnh Hưng Yên.
Từ một cơ sở sản xuất nhỏ bé, Hưng Long 2 đã trở thành một doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu hiệu quả, chăm lo đời sống người lao động và nộp ngân sách.
Nói chuyện với công nhân lao động, Tổng Bí thư chia sẻ.
Cái điều cảm nhận đầu tiên của chúng tôi là thấy cái Tết năm nay nó rất vui tươi phấn khởi.
Thế anh chị em thì hồ hởi phấn chấn, không biết có phải thế không?
Vì sao? Không phải chỉ vì tiết trời đẹp, mà vì năm qua chúng ta có nhiều cố gắng, nỗ lực, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ của mình.
Cho nên có tiền lương, tiền thưởng, tiền Tết. Như.
nói chuyện với công nhân lao động tổng bí thư chia sẻ
Nói chung của nước ta và đặc biệt trong đó có anh chị em của Hưng Yên đã phấn đấu thực hiện xuất sắc, hoàn thành nhiều cái kế hoạch, nhiệm vụ đã giao, đóng góp quan trọng vào cái thành tựu chung của đất nước chúng ta trong năm 2017. Để năm nay có đà tiếp.
Tục bước vào năm 2018 và xuân năm nay là Mậu Tuất thì chúng ta tiếp tục phát triển mạnh hơn nữa. Thì xin cảm ơn tất cả anh chị em công nhân lao động của Hưng Yên, của Hưng Long và của cả nước chúng ta về những thành tựu đã đạt được trong năm vừa qua. Trong tiết trời mùa xuân tươi đẹp, về với Đảng bộ và nhân dân Hưng Yên, vùng đất lịch sử cách mạng đang tiếp tục chuyển mình.
Tổng Bí thư gửi gắm ở Hưng Yên niềm tin yêu và sự kỳ vọng Hưng Yên sẽ hưng thịnh và yên bình, đạt được nhiều thành tựu rạng rỡ, để xuân này hơn hẳn mấy xuân qua.